Tuy nhiên, nhiều người dùng hiện nay lại sử dụng cho những mục đích không minh bạch, có thể gây mất an toàn.
Theo các chuyên gia, việc sử dụng thiết bị định vị để theo dõi đời tư của người khác là phạm luật và có thể chịu mức phạt hàng triệu đồng.